Thưa quý vị, trước thông tin lan truyền trên mạng xã hội với nội dung.
Hà Nội sẽ bị phong tỏa, hạn chế đi lại, các cửa hàng sẽ bị đóng cửa do dịch COVID-19.
Khiến nhiều người hoang mang, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung khẳng định.
Đây là thông tin sai sự thật, thành phố Hà Nội đang kiểm soát tốt các diễn biến của dịch COVID-19.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội chia sẻ, hiện nay Ban chỉ đạo quốc gia và Ban chỉ đạo thành phố.
Về phòng chống dịch covid mười chín chưa có ý kiến liên quan đến việc phong tỏa thành phố Hà Nội.
Tình hình dịch bệnh được ban chỉ đạo của thành phố cập nhật và thông tin công khai minh bạch.
Đến cho người dân biết để cùng đồng lòng với các cấp chính quyền chung tay phòng chống dịch.
Thành phố Hà Nội đã nỗ lực quyết liệt thực hiện các biện pháp, giải pháp cấp bách cũng như dài hơi hơn.
Để bảo đảm an toàn nhất cho sức khỏe tính mạng của người dân.
Ngăn ngừa sự lan truyền của dịch trên địa bàn thành phố.
Vào ngày 19 tháng 3, trên mạng xã hội cũng lan truyền thông tin các khu cách ly tập trung.
Ở Hà Nội quá tải do phải đón số lượng lớn người nước ngoài về.
Lãnh đạo Sở Thông tin Truyền thông Hà Nội khẳng định Hà Nội có đầy đủ điều kiện.
Nhân lực, trang thiết bị y tế, khu vực cách ly để phòng chống và kiểm soát dịch.
Tiếp tục với một thông tin khác.
Vào ngày hôm qua, Bộ Ngoại giao thông báo về việc điều chỉnh các quy định nhập cảnh.
Đối với công dân các nước Belarus, Nga và Nhật Bản nhằm tăng cường hơn nữa.
Việc phòng chống dịch COVID-19, ngăn ngừa sự lây lan trong cộng đồng.
Chính phủ Việt Nam quyết định bắt đầu từ 12 h ngày 21 tháng 3.
Tạm dừng thực hiện chính sách miễn thị.
Thực đơn phương đối với công dân các nước Belarus, Nga và Nhật Bản.
Và tạm dừng hiệu lực giấy miễn thị thực cấp cho công dân Belarus, Nga, Nhật Bản gốc Việt.
Và thân nhân của họ.
Công dân Belarus, Nga và Nhật Bản mang hộ chiếu phổ thông.
Vẫn được nhập cảnh vào Việt Nam nếu có thị thực phù hợp.
Quyết định trên không áp dụng cho người mang hộ chiếu ngoại giao.
Hoặc là hộ chiếu công vụ được nhập cảnh Việt Nam không cần thị thực.
Theo các hiệp định và thỏa thuận hiện có giữa chính phủ Việt Nam.
Với chính phủ Belarus, Nga và Nhật Bản.
Công dân Belarus, Nga và Nhật Bản nhập cảnh Việt Nam.
Cần đáp ứng các yêu cầu về y tế dự phòng của Việt Nam theo quy định hiện hành.
Việt Nam đã thông báo quyết định này tới các quốc gia trên.
Và sẽ tiếp tục phối hợp chặt chẽ, có điều chỉnh phù hợp với diễn biến của tình hình.